Có 82% đậu tương trên thế giới là biến đổi gen. Ngoài đậu tương, còn có một số thực phẩm khác đang được sử dụng trên thị trường là thực phẩm biến đổi gen.
Thực phẩm biến đổi gen có giá trị dinh dưỡng ít hơn cây trồng truyền thống hay có tạo ra nguy cơ gây bệnh cho sức khỏe con người hay không? Đây là điều khiến dư luận băn khoăn.
Từ năm 1996 đến nay, trên thế giới đã có 2,1 tỷ hecta cây trồng biến đổi gen, hàng vạn tấn lương thực được sản xuất và tiêu thụ trên toàn cầu.
Trước vấn đề về dịch bệnh trên cây trồng và động vật, sự gia tăng nhanh của dân số, người ta đặt ra câu hỏi, sử dụng thực phẩm biến đổi gen có thực sự an toàn cho tương lai của con người hay không?
Dựa trên cơ sở khoa học là sinh giới đều có chung một cái bộ máy di truyền cả. Và cái khái niệm mà chúng ta gọi là gen ngoại lai ấy, thực ra trong sinh giới là không tồn tại.
Trong văn y chưa ghi nhận bất kỳ một trường hợp nào rủi ro do thực phẩm biến đổi gen gây ra. Tại các nước phát triển trên thế giới như Nhật Bản có hơn 300 giống biến đổi gen được khẳng định là an toàn, Mỹ có gần 200 giống, Canada, Mexico, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, vân vân đều có hơn 100 giống, EU có 104 giống biến đổi gen.
Điều kiện tiên quyết để lựa chọn cây giống và tạo ra sản phẩm biến đổi gen là sản phẩm đó không có tiền sử gây bất lợi cho môi trường, sức khỏe con người và.
quy trình đánh giá mức độ an toàn của cây trồng biến đổi gen là tương lai cho môi trường sức khỏe con người và vật nuôi
Toàn của thực phẩm biến đổi gen phải trải qua nhiều bước, so sánh trình tự gen với giống gốc xem có bị lỗi hay không, đánh giá thành phần hóa học với 60 đến 70 chỉ tiêu, vân vân.
Với hệ thống đánh giá an toàn thực phẩm nghiêm ngặt như vậy, các chuyên gia cho biết mức độ an toàn của thực phẩm biến đổi gen và không biến đổi gen là ngang nhau.
Chúng ta chỉ chấp nhận đưa vào sử dụng cái sản phẩm biến đổi gen ấy khi nó được 5 nước phát triển trên thế giới cho phép sử dụng với cùng một mục đích.
Thì phải nói rằng ấy, là đây là cái hệ thống an toàn kép.
Từ khi chúng tôi mở văn phòng tại Việt Nam, chúng tôi đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng chương trình hỗ trợ về kỹ thuật chăm sóc sức khỏe vật nuôi và an toàn thực phẩm.
Chúng tôi cũng đã xây dựng chương trình hỗ trợ kỹ thuật thí điểm tại 3 địa phương để từ đó giúp đẩy mạnh giao thương, chẳng hạn như hỗ trợ kỹ thuật nuôi trồng cá da trơn để xuất khẩu sang Mỹ. Regulations which model regulations that have been implemented around the world. We also support
Ngoài ra, chúng tôi cũng hỗ trợ Việt Nam điều chỉnh khung pháp lý trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cho phù hợp với yêu cầu phát triển của thế giới, cũng như hỗ trợ Việt Nam tham gia các diễn đàn quốc tế.
Việt Nam cho đến nay mới thông qua 22 giống biến đổi gen.
Chỉ thị số 50 của Ban Bí thư Trung ương Đảng đã nêu rõ mục tiêu làm chủ được công nghệ gen nhằm tạo ra các biến đổi gen thực vật, động vật theo hướng có lợi.
Hiện tại nền nông nghiệp trong nước đang sử dụng cây trồng kháng thuốc diệt cỏ, kháng thuốc trừ sâu giúp cho năng suất cây trồng tăng lên.
Các nhà khoa học Việt Nam đang nghiên cứu ứng dụng công nghệ sinh học nhằm tạo ra nhiều sản phẩm nông nghiệp có chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng và xuất khẩu.